Chào mừng quý vị khán giả đã quay trở lại với kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Chúng tôi sẽ thường xuyên cập nhật những thông tin mới nhất về y tế, sức khỏe và các vấn đề xã hội đang được quan tâm.
Quý vị hãy cùng theo dõi để không bỏ lỡ những thông tin bổ ích.
Không để quý vị chờ đợi lâu hơn nữa, ngay bây giờ xin gửi đến quý vị khán giả thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh ngày hôm nay.
Trong 24 giờ qua, Hà Nội ghi nhận 146 ca bệnh, trong đó có 27 ca cộng đồng, 76 ca trong khu cách ly, 43 ca ở khu phong tỏa.
Các ca bệnh phân bố tại 20 trên 30 quận huyện: Nam Từ Liêm 36, Ba Đình 18, Gia Lâm 15, Hà Đông 15, Thanh Xuân 8, Long Biên 8, Hoàng Mai 8, Bắc Từ Liêm 7, Cầu Giấy 6, Đống Đa 5, Mê Linh.
các ca bệnh phân bố tại hai mươi trên ba mươi quận huyện nam từ liêm sáu đồng anh năm bắc từ liêm bảy quốc oi hai thạch thất một chương mỹ một thanh trì một hai bạ trân một hoàng kiếm một tây hồ một
Phân bố 146 ca theo các chùm ca bệnh ổ dịch.
Chùm liên quan ổ dịch Phú Đô Nam Từ Liêm 34, chùm F1 của các trường hợp sàng lọc ho sốt 27, chùm liên quan ổ dịch chợ Ninh Hiệp Gia Lâm 17, chùm liên quan ổ dịch Trần Duy Hưng 15, chùm sàng lọc ho sốt 14, chùm liên quan ổ dịch La Thành Giảng Võ 7.
Chùm liên quan ổ dịch Bạch Trữ Tiến Thắng 7, chùm liên quan các tỉnh có dịch thứ phát 6, chùm liên quan ổ dịch Phú La Hà Đông 5, chùm liên quan ổ dịch Thủ Lệ Ngọc Khánh 4, chùm liên quan ổ dịch Nam Dư Lĩnh Nam 3, chùm liên quan ổ dịch kho hàng Shopee, khu công nghiệp Đại Tư 3, chùm liên quan các tỉnh có dịch 2, chùm liên quan ổ dịch Đường Bưởi Cống Vị 1, chùm liên quan ổ dịch Sài Gòn Quốc Oai 1.
Phân bố 27 ca cộng đồng.
Chùm, chùm liên quan sàng lọc ho sốt 14, chùm liên quan ổ dịch Phú Đô, Nam Từ Liêm 6, chùm F1 của các trường hợp sàng lọc ho sốt 2. O giờ Trần Duy Hân 2, O giờ kho hàng Shopee khu công nghiệp Đại Tư 1, liên quan các tỉnh có dịch 1, liên quan các tỉnh có dịch thứ phát 1.
Phân bố 27 ca cộng đồng theo quận huyện: Nam Từ Liêm 8, Thanh Xuân 4, Đống Đa 2, Long Biên 2, Hoàng Mai 2, Hoài Đức 2, Mê Linh 1, Tây.

Cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021, 5.924 ca, trong đó số ca mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 2.229 ca. Số ca mắc là đối tượng đã được cách ly 3.695 ca.
Bản tin Bộ Y tế về tình hình chống dịch COVID-19 tại Việt Nam trong ngày 13 tháng 11 năm 2021.
Về tình hình dịch COVID-19, thông tin các ca nhiễm mới.
Tính từ 16 h ngày 12 tháng 11 đến 16 h ngày 13 tháng 11.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín ghi nhận 8.497 ca nhiễm mới.
Trong đó 16 ca nhập cảnh và 8.481 ca ghi nhận trong nước.
Giảm 495 ca so với ngày trước đó.
Tại 57 tỉnh thành phố có 3.940 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Thành phố Hồ Chí Minh 1.240 ca.
Đồng Nai 743 ca.
Bình Dương 631 ca.
Tây Ninh 593 ca.
Đồng Tháp 459 ca.
Tiền Giang 356 ca.
Sóc Trăng 296 ca.
Vĩnh Long 292 ca.
Cà Mau 271 ca.
Bình Thuận 265 ca.
Bà Rịa Vũng Tàu 224.
Ca, Khánh Hòa 209 ca.
Bình Phước 198 ca.
Bạc Liêu 188 ca.
Kiên Giang 181 ca.
Hà Nội 152 ca.
Bình Định 126 ca.
Đắk Lắc 126 ca.
Trà Vinh 120 ca.
Nghệ An 100 ca.
Bến Tre chín mươi chín.
Ca, Cần Thơ 81 ca.
Thái Bình 79 ca.
Long An 79 ca.
Thừa Thiên Huế 75 ca.
Hậu Giang 67 ca.
Lâm Đồng 61 ca.
Thanh Hóa 60 ca.
Hà Giang 57 ca.
Ninh Thuận 39 ca.
Phú Thọ 39 ca.
Đắk Nông 39 ca.
Bắc Giang 38 ca.
Bắc Ninh 35 ca.
Quảng Ngãi 35 ca.
Nam Định 31 ca.
Quảng Nam 27 ca.
Đà Nẵng 26 ca.
Hà Tĩnh 24 ca.
Hải Dương 21 ca.
Điện Biên 20 ca.
Phú Yên 17 ca.
Quảng Trị 15 ca.
Quảng Ninh 13 ca.
Hải Phòng 11 ca.
Quảng Bình 9 ca.
Hưng Yên 7 ca.
Hà Nam 5 ca.
Vĩnh Phúc 5 ca.
Ninh Bình 4 ca.
Cao Bằng 4 ca, Thái Nguyên 2 ca, Con Tum.
Lào Cai 2 ca.
Sơn La 1 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó bao gồm.
Tiền Giang giảm 278 ca.
Kiên Giang giảm 222 ca.
Thành phố Hồ Chí Minh giảm 148 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó bao gồm.
đắk lắc tăng một trăm hai mươi sáu ca

đồng tháp tăng bảy mươi sáu ca

trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong bảy ngày qua là tám một trăm bảy mươi sáu ca một ca

về tình hình dịch covid mười chín tại việt nam

Kể từ đầu dịch đến nay.
việt nam có một triệu mười tám ba trăm bảy mươi sáu ca nhiễm

việt nam có một triệu mười tám ba trăm bảy mươi sáu ca nhiễm đứng thứ ba mươi bảy trên hai trăm hai mươi ba quốc gia và vòng đánh thổ
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân.
việt nam đứng thứ một trăm năm mươi một trên hai trăm hai mươi ba quốc gia và vòng đánh thổ
việt nam đứng thứ một trăm năm mươi một trên hai trăm hai mươi ba quốc gia và vòng đánh thổ
Bình quân cứ 1 triệu người.
Có 10.336.
Ca nhiễm. Về đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước.
Là 1.013.360 ca, trong đó có 855.237 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Có 3 tỉnh thành phố không.
Có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong mười 14 ngày qua bao gồm Yên Bái, Bắc Cạn, Cao Bằng.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này bao gồm thành phố Hồ Chí Minh.
Ca, Bình Dương 242.874 ca, Đồng Nai 77.399 ca, Long An 36.441 ca và Tiền Giang 20.506 ca.
Về tình hình điều trị, số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý.
Covid mười chín của Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế. Số bệnh nhân khỏi bệnh, bệnh nhân được công bố khỏi.
Bệnh trong ngày là 1.843 ca. Tổng số ca.
Điều trị khỏi là 858.054 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 3 824 ca.
Trong đó thở oxy qua mặt nạ 2.671 ca, thở oxy dòng cao HFNC 711 ca, thở máy không xâm lấn 108 ca.
Thở máy xâm lấn 319 ca, ecmo 15 ca.
Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 h 30 ngày 12 tháng 11 đến 17 h 30 ngày 13 tháng 11.
Ghi nhận 88.
Ca tử vong bao gồm.
Thành phố Hồ Chí Minh 38 ca, Bình Dương 8 ca, Tây Ninh 8 ca, An Giang 6 ca, Tiền Giang 5 ca, Bình Thuận 5 ca, Cần Thơ 4 ca, Bạc Liêu 4 ca, Đồng Nai 3 ca, Long An 2 ca, Đồng Tháp 2 ca, Sóc Trăng 2 ca và Vĩnh Long 1 ca.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 78 ca.
tổng số ca tử vong do covid mười chín tại việt nam là bảy mươi tám ca
Covid mười chín tại Việt Nam tính đến nay là 23.018 ca, chiếm tỷ lệ 2,3% so với tổng số ca nhiễm.
So với thế giới, tổng số ca tử vong tại Việt Nam xếp thứ 34 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 133 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
So với châu Á, tổng số ca tử vong tại Việt Nam xếp thứ 10 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 28 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Kính thưa quý vị, các thông tin trên cho thấy hiện nay tình hình dịch bệnh đang diễn ra vô cùng phức tạp.
Với số ca mắc tăng cao mỗi ngày.
Các ca nhiễm cộng đồng cũng xuất hiện ngày càng nhiều, khiến cho nguy cơ bùng phát dịch là luôn hiện hữu.
Chính vì vậy, mỗi cá nhân cần luôn chủ động và tự giác thực hiện đầy đủ các khuyến cáo của Bộ Y tế.
Cũng như những quy định phòng chống dịch của chính quyền.
Cùng với đó, quý khán giả cũng đừng quên cập nhật những tin tức mới nhất liên quan đến đời sống.
Sức khỏe và dịch Covid-19 trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.